Thưa quý vị và các bạn, 73 năm về trước, sau khởi nghĩa cách mạng tháng 8, đúng vào ngày 2 tháng 9 năm 1945.
Tại quảng trường Ba Đình lịch sử, Bác Hồ đã long trọng tuyên bố với toàn thể quốc dân đồng bào và thế giới về nước Việt Nam độc lập.
Thời khắc cảm nhận niềm hạnh phúc thiêng liêng khi đất nước bước sang trang sử mới đã khắc sâu trong tim những người dân vừa thoát khỏi kiếp lầm than nô lệ.
Và ngày 2 tháng 9 đã trở thành ngày Tết độc lập của tất cả người dân Việt Nam hôm nay và mai sau.
Ba năm đã trôi qua nhưng cảm giác về thời khắc lịch sử hôm ấy vẫn còn nguyên vẹn.
trong một nước độc lập mình bị không cùng mình chiến đấu mình chiến đấu cho nền độc lập
Tính mạng và của cải để giữ vững quyền tự do độc lập ấy. Cái tâm trạng chung ấy là cái tâm trạng của một cái người ở trong một cái nước độc lập, mình bị gông cùm các thứ, mình chiến đấu cho nền độc lập, mà bây giờ là cái ngày tuyên bố độc lập, cho nên cái tâm trạng nó hơi khác nhân dân một chút.
Tức là mình chiến đấu cho cái nền độc lập, mà bây giờ đây là thành quả của cái nền độc lập.
Mà ngày này là cái ngày mà tuyên bố độc lập thì tâm trạng mình nó khác, tâm trạng nó khác.
Cái vui mừng trong lòng nó cũng khác, nó hơi khác một chút. Đấy.
Của những người được thấy.
Cái kết quả làm việc của mình. Đấy, thấy được cái kết quả làm việc, cái kết quả hoạt động của mình nó là cái ngành như thế này.
Cả một đời tham gia cách mạng có biết bao nhiêu kỷ niệm.
Thế nhưng có một kỷ niệm mà ông Vân cùng ông Hà không bao giờ quên.
Đó là ngày này của 73 năm về trước, ngày 2 tháng 9 năm 1945.
Cũng giống như hàng triệu người dân thủ đô khác ở thời điểm đó.
Hai ông đã có mặt tại quảng trường Ba Đình.
Để nghe Bác Hồ đọc bản tuyên ngôn độc lập.
Chúng tôi thấy là cái ngày tuyên ngôn độc lập ấy là một cái ngày đáng nhớ.
Và bản thân mình thì cũng bây giờ nghĩ lại thì thấy là mình cũng có một cái vinh dự và cái phấn khởi là ở trong đoàn thanh niên cứu quốc của Hoàng Diệu.
Và được dự cái ngày lễ độc lập của dân tộc như thế mà lịch sử là ghi lại như vậy.
Mình đã có mặt tại cái hiện.
Trường đó cho nên mình cũng là một cái sự vinh dự.
Cũng giống như ông Vân và ông Hà.
Với bà Hiền, thời khắc tại quảng trường Ba Đình ngày ấy vẫn chưa khi nào phai nhạt.
Không khí, niềm vui, xen lẫn niềm tự hào của người dân Hà Nội nói riêng và người dân cả nước ngày ấy nói chung vẫn còn vẹn nguyên đến tận bây giờ.
Đến cái ngày mùng 2 tháng 9 thì chúng tôi coi như là lúc nào cũng chỉ đi để đôn đốc mọi người cùng đi ra.
Để mà đi ra.
Dự meeting.
Nghĩa là coi như là lúc bấy giờ, lúc nào cái không khí cũng là đi cứu nước giải phóng dân tộc.
Cho nên là không có quản ngại gì là mệt nhọc khó khăn.
Không khí lúc bấy giờ thì là sôi sục.
Coi như là cái mũi mà chúng tôi được đi với lại các anh ở tự vệ chiến đấu ấy, thì là coi như là nghĩ là rất có thể là nếu nó có cái sự phản ứng ở trong ấy đánh nhau.
Thì mình cũng phải sẵn sàng.
Hy sinh thôi.
Lịch sử gần một thế kỷ đã đi qua, người còn, người mất. Những mái đầu xanh năm xưa nay đã bạc trắng, ký ức cũng chẳng thể nhớ hết.
Thế nhưng, ngày độc lập cùng những giá trị của nó có lẽ sẽ còn vẹn nguyên với những người có mặt tại quảng trường Ba Đình ngày ấy và hàng triệu người đã đi qua những ngày lịch sử đó.
Còn với những thế hệ trẻ hôm nay, khi nghe những câu chuyện của họ.
Những gì họ đã làm càng thêm tự hào và cố gắng, nỗ lực xây dựng đất nước giàu đẹp hơn để xứng đáng với những gì cha ông ta đã để lại.